Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai cho biết, đơn vị vừa phối hợp với các cơ quan chức năng trên địa bàn.
Bắt giữ và tiêu hủy 300 kg tôm hùm đất và 1,1 tấn chân gà đông lạnh cùng 600 gói gia vị lẩu không rõ nguồn gốc.
Theo đó, chiều ngày 12 tháng 5, tại khu vực bờ sông biên giới Nậm Thi thuộc xã Bản Việt, huyện Bảo Thắng.
Tổ công tác của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai đã phát hiện và bắt giữ 15 thùng xốp đựng tôm hùm đất.
Có trọng lượng 300 kg. Khi phát hiện tổ công tác, các đối tượng vận chuyển đã để lại hàng và chạy thoát thân.
Trước đó, cũng tại khu vực bờ sông biên giới Nậm Thi, lực lượng chức năng cũng phát hiện và thu giữ 110 kiện chân gà đông lạnh.
Có trọng lượng 1,1 tấn, được ngụy trang trong bụi cây ở bờ sông. Sau khi thu giữ toàn bộ số hàng, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai.
Đã phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành tiêu hủy theo quy định của pháp luật.